Tel Aviv ở Trung Đông. Houthi tuyên bố tập kích chính xác True Confidence và lửa bùng lên trên tàu. Tàu chiến INS Kolkata của Hải quân Ấn Độ sau đó đã giải cứu các thuyền viên từ tàu True Confidence.
HP Marine thông tin ba thuyền viên Việt Nam cùng thủy thủ đoàn đã được đưa về khách sạn La Lauria Hotel ở thành phố Djibouti.
Thi hài anh Kiên cũng được đưa về thành phố Cảng ở đất nước Đông Phi này.
Một người bạn thân của vợ chồng chị Miền cho biết anh Kiên hiền lành, điềm đạm, yêu thương vợ con.
Vì muốn cải thiện thu nhập, chăm lo con cái học hành nên anh quay lại nghề biển.
Người bạn này kể lại, trước khi đi, anh Kiên hứa với đứa con út đi xa đến đâu thì cũng trở về dắt tay con vào lớp 1 trong lễ khai giảng. Trở lại vụ 4 ngư dân Thanh.